Tại Nghệ An, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa 115 vừa thực hiện thành công ca phẫu thuật nối chi thể đứt lìa.
Bằng kỹ thuật vi phẫu cho bệnh nhân Lê Văn Ngọc, 29 tuổi, quê ở xã Quang Sơn, Đô Lương.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng bàn tay bị đứt lìa.
Các bác sĩ nhận thấy có thể cứu sống bàn tay cho bệnh nhân nên đã tiến hành phẫu thuật.
Ca phẫu thuật được bác sĩ Hoàng Công Anh, Phó trưởng khoa chấn thương chỉnh hình trực tiếp tiến hành.
Bằng kỹ thuật vi phẫu nối ghép xương, các dây thần kinh, mạch máu kéo dài gần 7 tiếng.
Qua 3 ngày theo dõi, ca phẫu thuật được đánh giá thành công khi bàn tay bị đứt rời được nối lại của bệnh nhân đã hồng ấm.
Ít sưng nề, bệnh nhân không còn sốt, đặc biệt các ngón tay đã bắt đầu cử động được.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ, vẫn phải tiếp tục theo dõi và điều trị thêm một thời gian nữa.
Mới có thể đánh giá chắc chắn khả năng hồi phục cảm nhận vận động của bàn tay được nối.